Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế tối nay cho biết, 4.473 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 16 tháng 8.
Và trong 24 giờ qua, cả nước đã ghi nhận 8.644 ca mắc COVID-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 3.341 ca.
Như vậy là trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước đã giảm 930 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.175 ca.
Tại tỉnh Bình Dương thì tăng 164 ca, Long An tăng 85 ca, Đồng Nai tăng 42 ca và Khánh Hòa tăng 96 ca.